Con gà trống là con vật quan trọng không chỉ báo hiệu điều lành dữ đối với đồng bào Mông.
Còn với đồng bào Thái, hình tượng con gà còn là vật để định đoán tương lai.
Hình tượng con gà mang nhiều ý nghĩa văn hóa tâm linh trong đời sống văn hóa người Mông và người Thái.
Gia đình ông Khả A Chứ, xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đang dọn dẹp bàn thờ để chuẩn bị đón Tết.
Với người Mông, bàn thờ có một vị trí tâm linh rất quan trọng và phải được thay mới hàng năm.
Trên bàn thờ đêm 30, chú gà trống đẹp nhất sẽ được mổ, lông gà buộc thành nhúm rồi nhúng vào tiết gà dán lên bàn thờ.
Họ tin rằng điều đó sẽ mang lại may mắn và thịnh vượng cho cả gia đình.
Của phong tục tập quán mình thì dân tộc H'Mông, chúng tôi thì mỗi mùa năng thì mình thay đổi cái giấy cũ, còn cái giấy mới thì mình thay cái giấy mới cho vào, mình lấy cái lông gà mới cho vào thì mình chăm sóc của gia đình mình cho nó khỏi ốm đau nhiều. Coi gà trống như cầu nối giữa thế giới con người với thế giới thần linh, là con vật chỉ đường dẫn lối cho họ tất cả mọi việc trong đời sống.
Cho nên với người Mông, gà trống là con vật thiêng.
Cúng gà trống là phong tục không thể thiếu của người Mông trong năm mới.
Gà dùng để dâng lên ông bà tổ tiên nhất định phải là gà trống, vì sắc đỏ của chúng sẽ mang lại may mắn cho gia đình trong năm mới.
Gà trống cũng tượng trưng cho người con trai, rắn giỏi, mạnh mẽ, là trụ cột trong gia đình.
Thắp nén nhang mời tổ tiên, đồng thời gia chủ cũng tung hai miếng gỗ.
Đủ ba lần sấp ngửa và cả sấp cả ngửa thì chứng tỏ tổ tiên đã đồng ý.
Người Mông Tết đến chỉ có đàn ông trong nhà mới được dọn dẹp sắp xếp bàn thờ.
Vì với người Mông, đàn ông đại diện cho sức mạnh, sự rắn giỏi và cả năm đó mùa màng bội thu.
Đối với người Thái ở huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, con gà cũng có vai trò quan trọng trong đời sống tâm linh.
Đặc biệt mâm cỗ đêm giao thừa thì không thể thiếu đĩa gà trống.
Sau khi luộc, đôi chân gà sẽ được thầy mo trong bản.
Đối với người Mông hay người Thái, con gà như cầu nối giữa thế giới con người và thế giới tâm linh.
Là con vật sẽ chỉ đường dẫn lối cho họ tất cả mọi việc trong đời sống.
Là con vật thiêng trên bàn thờ mỗi dịp Tết đến xuân về.